Tại Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga, Ban chấp hành Đảng ủy tại Liên bang Nga đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam ngày 3 tháng 2, tiến hành hội nghị về công tác xây dựng Đảng và công tác của Đại sứ quán Việt Nam tại nơi đây.
Hội nghị đã diễn ra dưới sự chủ trì của Đại sứ Ngô Đức Mạnh, Bí thư Đảng ủy Việt Nam tại Liên bang Nga. Tại lễ meeting, các đại biểu cùng ôn lại những chặng đường lịch sử, những dấu mốc quan.
hội nghị đã diễn ra dưới sự chủ trì của đảng ủy việt nam tại liên bang nga
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, quảng bá hình ảnh và văn hóa Việt Nam. Chiều cùng ngày, cơ quan đại diện và các cơ quan bên cạnh Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã tiến hành hội nghị tổng kết công tác năm 2019, đề ra phương hướng nhiệm vụ năm 2020.